Countdown Year End Party là sự kiện thường niên được tổ chức trên toàn thế giới.
Tại Hà Nội, tổ chức lễ countdown sẽ được tổ chức tại quảng trường Cách mạng tháng 8 và vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ.
Ngoài ra, quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục sẽ có chương trình âm nhạc điện tử sôi động.
Cùng nhiều hoạt động văn nghệ, trò chơi quanh phố đi bộ Hồ Gươm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình âm nhạc Countdown 31 tháng 12 được tổ chức tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Pháo hoa sẽ được bắn ở 3 điểm là đường hầm sông Sài Gòn, hầm Thủ Thiêm, quận 2.
Tòa nhà Landmark 81 và công viên Central Park, quận Bình Thạnh, công viên văn hóa Đầm Sen, quận 11.
Từ h đến h 15 ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thành phố còn tổ chức chương trình chiếu sáng nghệ thuật và đồ họa 3D trên mặt tiền tòa nhà Ủy ban Nhân dân.
Đường Lê Thánh Tôn vào tối ngày 31 tháng 12 và mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Ngoài ba thành phố lớn, sự kiện đón năm mới 2020 cũng diễn ra tại một số địa phương.
Phú Thọ tổ chức chương trình nghệ thuật bắn pháo hoa tầm cao từ 21 h 45 tại quảng trường Hùng Vương.
Thành phố Việt Trì, thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Có sự kiện âm nhạc điện tử được tổ chức tại quảng trường 30 tháng 10 lúc 20 giờ.
Chuỗi trải nghiệm về ẩm thực và chương trình âm nhạc từ 20 giờ sẽ được tổ chức tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.